Sau đây là thông tin cập nhật về tình hình sự cố công trường xây dựng thủy điện Sông Bung 2.
Theo thông cáo báo chí mới nhất từ Tổng Công ty Phát điện 2, Genco 2.
Hiện tại trên công trình hồ chứa lòng hồ đã được tháo cạn nước thông qua hầm dẫn dòng về hạ lưu.
Tất cả các hạng mục công trình chính hoạt động bình thường, bảo đảm an toàn.
Đến nay, 5 xã thuộc khu vực Hạ Du đều đã liên lạc được với toàn bộ các cá nhân mà trước đây chưa liên lạc được.
Genco 2 và Ban Quản lý Dự án đã phối hợp với Ủy ban Nhân dân xã La Ê thăm hỏi và động viên.
Hỗ trợ ban đầu thực phẩm và tiền cho ba gia đình chịu ảnh hưởng của sự cố và đang tiếp tục kiểm kê.
Đánh giá để tiến hành khẩn trương đền bù nhằm sớm ổn định cuộc sống cho người dân bị ảnh hưởng.
Genco 2 và nhà thầu Tổng công ty Xây dựng Thủy lợi 4 đã thuê thợ lặn và phối hợp với Ban Chỉ huy cứu nạn cứu hộ địa phương.
Tích cực tìm kiếm hai công nhân mất tích dọc theo khu vực hạ du.
Chủ tịch Hội đồng thành viên Tập đoàn Điện lực Việt Nam Dương Quang Thành đã trực tiếp có mặt tại công trường.
Để chỉ đạo Genco 2 và Ban Quản lý Dự án Thủy điện Sông Bung 2 cùng các đơn vị liên quan tiếp tục tìm kiếm hai công nhân mất tích.
Phối hợp với chính quyền địa phương kịp thời hỗ trợ các gia đình bị ảnh hưởng.
Chỉ đạo các đơn vị tư vấn, nhà thầu khẩn trương khắc phục sự cố.